Thưa quý vị, trong hai ngày 18 và 19 tháng 1, tại thủ đô Bruxelles đã diễn ra cuộc họp của Ủy ban quân sự của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Với sự tham gia của các tham mưu trưởng quốc phòng từ các quốc gia thành viên và những người đồng cấp từ Phần Lan và Thụy Điển.
Đây là cuộc họp đầu tiên trong năm nay của Ủy ban quân sự nhằm tập trung giải quyết việc tăng cường khả năng phòng thủ và răn đe của liên minh.
Thông qua nâng cao tính sẵn sàng, phát triển năng lực và liên kết chặt chẽ hơn giữa các kế hoạch quân sự của các quốc gia và kế hoạch của NATO.
Hội nghị cũng xem xét tình hình quân sự trong và xung quanh Ukraine, cũng như thảo luận về sứ mệnh của NATO ở Iraq và sứ mệnh của lực lượng Kosovo.
Từ nay cho tới khi diễn ra hội nghị thượng đỉnh của khối tại Vilnius, Litva vào cuối năm nay, NATO sẽ phải tập trung thực hiện ba lĩnh vực quan trọng, gồm.
Tăng cường đầu tư quốc phòng, tăng tốc sản xuất vũ khí và đạn dược và thúc đẩy chuyển đổi số.